Tại buổi tiếp ông Paul Polman, Chủ tịch tập đoàn Unilever, một tập đoàn đa quốc gia của Anh và Hà Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định Unilever là một thương hiệu lớn tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Bảo đảm ổn định, bền vững để tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Unilever yên tâm hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá cao các dự án đầu tư, hợp tác trong lĩnh vực công nghệ cao.
Nông nghiệp của Unilever với các doanh nghiệp Việt Nam.
Gắn với việc nâng cao đời sống người nông dân, cải thiện bộ mặt nông thôn của Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Unilever Paul Polman bày tỏ vui mừng vì những cuộc tiếp xúc gần đây.
Giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với các nhà lãnh đạo Hà Lan.
Khẳng định Việt Nam là một quốc gia, thị trường quan trọng của Unilever.
Ông Paul Polman cho biết Unilever có mặt tại Việt Nam từ năm 1997.
Unilever vừa khai trương một nhà máy mới ở Bắc Ninh.
Đây là một dự án đầu tư lớn của.
Unilever tại Việt Nam với tiêu chuẩn cao nhất về các tiêu chí bảo vệ môi trường.
Chủ tịch Unilever cũng cam kết sẽ tiếp tục đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn, mong muốn nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện của Thủ tướng.
Chính phủ và các cơ quan của Việt Nam, nhất là việc bảo đảm một môi trường đầu tư kinh doanh.
Ổn định, bền vững và thông thoáng để tập đoàn yên tâm trong các hoạt động đầu tư lâu dài tại Việt Nam.